Mở đầu là thông tin về việc bắt giữ một vụ vận chuyển mua bán ma túy số lượng lớn của công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Vào chiều ngày 16 tháng 3, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại khu vực cây xăng dầu quân đội thuộc phường Chi Lăng.
Phát hiện người đàn ông ngồi trên xe ô tô cất giấu trong túi áo một túi ni lông chứa gần 200 viên nén màu hồng và màu xanh.
Đối tượng Phạm Đình Quỳnh khai nhận mua số ma túy trên để về bán lẻ kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Quỳnh, tổ công tác phát hiện 5 viên ma túy, một thanh kiếm cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Mạnh Tuấn, công an thành phố Lạng Sơn phát hiện 21 túi ni lông chứa gần 3.200 viên nén.
Túi ni lông chứa tinh thể màu trắng, đối tượng khai là ma túy tổng hợp, thu giữ 20 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác.
Thông tin từ Công an quận Ninh Kiều của thành phố Cần Thơ, Công an quận đang điều tra làm rõ hai nhóm thanh niên.
Dùng hung khí đánh nhau tại một quán nhậu ở phường An Khánh, thành phố Cần Thơ.
Và trước đó thì trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn video clip dài hơn 1 phút ghi lại cảnh hai nhóm thanh niên dùng hung khí.
Lao vào xô xát chém nhau tại quán nhậu số rách ở hẻm 51 đường 3 tháng 2, phường An Khánh, quận Ninh Kiều khiến nhiều người hốt hoảng.
Trước sự hung hăng của nhóm người thì nhiều thực khách trong quán đã bỏ chạy, không dám can ngăn.
Theo lãnh đạo công an quận Ninh Kiều, vụ việc xảy ra vào tối ngày 16 tháng 3 và đã có người bị thương.
Được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Hiện công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đang điều tra xác minh những người liên quan để xử lý theo quy định.
Sợ bị mẹ la mắng, một thanh niên đã nảy sinh ý định báo tin giả bị cướp tài sản.
Công an thị xã Bến Cát của tỉnh Bình Dương đang làm rõ xử lý sự việc trên.
Theo điều tra ban đầu thì tối ngày 16 tháng 3, một nam thanh niên 16 tuổi quê tỉnh Cà Mau đến trình báo tại cơ quan công an.
Bị ba đối tượng lạ mặt dùng cây gậy tấn công từ phía sau.
Và cướp một xe điện, một điện thoại di động và khoảng 9,5 triệu đồng.
Qua xác minh, công an phường Tân Định nhận thấy có nhiều điểm bất thường, không chính xác trong tin trình báo.
Vào thời điểm này, nam thanh niên thừa nhận bản thân mê chơi game nên đã lấy tiền lương tháng 10 triệu đồng nạp hết vào game.
Do hàng tháng Lạt phải đưa tiền lương cho mẹ giữ nên lo sợ mẹ phát hiện la mắng nên đã nảy sinh ra ý định nói mình bị cướp để không bị la mắng.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt giữ ô tô chở nhiều hàng cấm, trong đó thì có 10 khẩu súng đồ chơi trẻ em nguy hiểm, một súng bắn điện.
Tại đường quốc lộ 1 tránh thành phố Huế đoạn gần cầu Tuần, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Huế phát hiện ô tô biển kiểm soát do Trần Đình Vượng điều khiển.
Nghi vấn vận chuyển hàng cấm, lực lượng công an ngay lập tức tiến hành kiểm tra các mặt hàng được chở trên xe.
Tại thời điểm kiểm tra thì công an phát hiện xe chở các mặt hàng cấm gồm 10 khẩu súng đồ chơi trẻ em nguy hiểm, một súng bắn điện, 124 thuốc lá điện tử, 12 bao xì gà các loại.
Bên cạnh tạm giữ những mặt hàng cấm, lực lượng công an cũng phát hiện nhiều lô hàng không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ như kit test covid 19.
Mỹ phẩm, linh kiện điện thoại, thực phẩm chức năng, quần áo, giày dép.
Thưa quý vị, thời gian qua thì nhiều vụ án mạng đau lòng đã xảy ra, chủ yếu xuất phát từ những nguyên nhân xã hội gây tâm lý hoang mang.
Lo lắng trong nhân dân và ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ, tức giận nhất thời, không kiềm chế được bản thân mà các đối tượng đã phải trả giá bằng những bản án pháp luật.
Điển hình là vụ án gây hoang mang dư luận trên địa bàn xã Song Phú, huyện Tam Bình xảy ra vào ngày 28 tháng 12 năm 2021. Chỉ vì một chút mâu thuẫn nhất thời.

tố bị can gắt hối hẳn điện một chút nóng nải mà gây hai mạng người

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cũng vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Hồng Thanh, chú tại huyện Tam Bình về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 31 tháng 1, Nguyễn Thanh Quý là con của Thanh gặp Nguyễn Quốc Hùng.
Đòi lại số tiền mà Hùng đã mượn trước đó nên Hùng không trả nên Quý cầm dao đuổi Hùng.
Bỏ chạy về nhà và báo cho Nguyễn Văn Minh, cậu của Hùng biết.
Sau đó anh Minh đi đến nhà Thanh để giải quyết. Tại đây, Minh và Thanh xảy ra cãi vã.
Thanh đã lấy dao đâm vào ngực trái của Minh gây thương tích.
Anh Minh được người nhà đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trên đường.
Theo số liệu thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến nay, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã xảy ra 4 vụ giết người, làm chết 5 người, chủ yếu xuất phát từ các nguyên nhân xã hội.
Những mâu thuẫn nhỏ nhất thời, tâm lý bộc phát dẫn đến hành vi giết người.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, tình hình tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Có xu hướng gia tăng và diễn biến khá phức tạp.
Trước tình hình trên, Phòng Cảnh sát hình sự đã tham mưu cho ban giám đốc Công an tỉnh.
Chỉ đạo thực hiện một số cái giải pháp trọng tâm như sau.
Thứ nhất, chỉ đạo toàn lực lượng tăng cường công tác tuyên truyền các cái chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật.
Của nhà nước để quần chúng nhân dân hiểu, thực hiện đúng, chấp hành nghiêm.
Thứ hai, tuyên truyền và giáo dục nếp sống lành mạnh, tiến bộ trong nhân dân.
Làm cho mọi người là nhận thức đúng và thực hiện nghiêm quy định của pháp luật, tôn trọng tính mạng, sức khỏe.
Của người khác cũng như là tôn trọng tính mạng sức khỏe của mình.
Thứ ba, tiến hành công tác điều tra cơ bản để nhằm phát hiện các cái mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Có thể là dẫn đến các tội phạm như giết người, cố ý gây thương tích.
Từ đó sẽ có những cái biện pháp giáo dục phòng ngừa chuyên biệt.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm nói chung.
Và tội phạm giết người nói riêng thì ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Trong việc thực hiện tốt các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội.
Cần sự chung tay của các cấp, các ngành và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Trong công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong nhân dân.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống.
Cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn, bất đồng trong cuộc sống.
Và tìm cách giải quyết thỏa đáng để tránh những hậu quả đáng tiếc, đau lòng xảy ra.
Từ đó đóng góp tích cực vào việc giữ gìn an ninh trật tự tại địa phương.
Thành phố Hà Nội được lựa chọn là đơn vị thực hiện triển khai điểm đề án phát triển.
Ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi tắt là đề án 06.
Vì thế, việc thực hiện cần có sự chuyển động rõ nét để người dân và doanh nghiệp được hưởng lợi.
Trong đó thì cần xây dựng lộ trình triển khai từng bước cụ thể việc tích hợp cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Đảm bảo tiến độ đề án đã đề ra.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06.
Của Chính phủ nhấn mạnh tại phiên họp lần thứ nhất Ban chỉ đạo 06 thành phố Hà Nội.
Diễn ra vào chiều nay tại thành phố Hà Nội.
Cùng dự có đồng chí Chu Ngọc Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố, trưởng ban chỉ đạo 06 của thành phố Hà Nội cùng đại diện các bộ ngành liên quan.
Thực hiện đề án 06 của Chính phủ, Ban chỉ đạo 06 thành phố Hà Nội đã được thành lập.
Dự kiến trong năm nay, thành phố Hà Nội sẽ có 1.048 dịch vụ công trực tuyến mức độ 3 và 4.
Theo lộ trình thực hiện đề án 06, với 14 trong số 25 dịch vụ công thực hiện trong tháng 3.
Hiện đã có 3 dịch vụ công được cung cấp trên cổng dịch vụ công thành phố và 4 dịch vụ công trên cổng dịch vụ công Bộ Công an.
Sẵn sàng kết nối, tích hợp, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay, 100% công dân trên địa bàn thành phố đã được thông báo mã số định danh cá nhân.
Thu nhận trên 5,6 triệu hồ sơ cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Và làm sạch ba cấp đối với 7,9 triệu dữ liệu dân cư toàn thành phố.
Tại phiên họp, nhiều ý kiến đề xuất đánh giá đã được phân tích làm rõ.
Tháo gỡ ngay những vướng mắc khó khăn trong quá trình kết nối tích hợp.
Khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống định danh xác thực điện tử.
Đối với cả năm nhóm tiện ích trong đề án 06.
Trong đó, trọng tâm giảm thiểu việc người dân phải kê khai xác minh thông tin lại nhiều lần.
Khi giải quyết các thủ tục hành chính qua trực tuyến.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ nhấn mạnh.
Việc triển khai đề án 06 là một trong ba nhiệm vụ trọng tâm của chính phủ.
Bao gồm hạ tầng giao thông, chuyển đổi số và chống biến đổi khí hậu.
Để đảm bảo tiến độ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị thành phố Hà Nội.
Cần chủ động ra soát các hướng dẫn, văn bản chỉ đạo theo đề án 06 của chính phủ.
Xây dựng từng lộ trình người dân và doanh nghiệp được hưởng lợi gì.
Từ đó, các sở ngành liên quan của thành phố mới hiểu rõ công việc của đơn vị mình. Tôi nói là chỗ công an thành phố.
Với chỗ Sở Giao thông Vận tải, với chỗ Sở Lao động Thương binh Xã hội, với chỗ Sở Tài nguyên Môi trường, với chỗ thuế.
Ngày hôm nay các đồng chí đã hình dung ra đầy đủ rồi. Đấy, những cái mà các đồng chí là phải bàn với nhau trước rồi.
Thế nhưng cuối cùng ấy lại là ở cái cấp cơ sở về các cái dữ liệu nó có đảm bảo đầy đủ, kịp thời và chính xác hay không.
Thì tôi đề nghị với các đồng chí là chúng ta thành lập các.
Cái tổ công tác ở dưới chỗ cấp xã và trên cái tinh thần công chí già đầy đủ chính xác rồi.
Thì những cái chỗ nào các đồng chí có thể là hợp nhất được để thí điểm.
Để người dân cùng một cái thứ mà không phải đi nhiều nơi.
Tôi nói ví dụ như anh Ngọc cũng đã thống nhất với ở chỗ đồng chí Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Là cái chỗ bên tư pháp ở cấp xã với cái chỗ hộ khẩu ở cái cấp xã.
Chúng ta thống nhất với nhau.
Để đảm bảo cái dữ liệu đó luôn đúng đủ sạch sống, luôn đấy chỉ là một cửa để cấp cho tất cả các cái dịch vụ khác như thế nào.
Nhấn mạnh đây là công việc chưa từng có tiền lệ và với tinh thần dễ làm trước, khó làm sau, vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đề nghị Ban chỉ đạo 06 thành phố Hà Nội lựa chọn ưu tiên, đảm bảo tiến độ.
Thời gian triển khai đối với các dịch vụ công, bố trí ngân sách bảo đảm.
Ra soát các công nghệ, thiết bị, phần mềm.
Trong quá trình triển khai đề án nhằm tránh lãng phí.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh cũng cho biết, đối với 25 thủ tục hành chính thiết yếu.
Thành phố làm từng ngành thứ tự ưu tiên đã đề ra.
Không cầu toàn, việc nào người dân mong chờ thì triển khai ngay.
Trong đó, ưu tiên nỗ lực hoàn thành trong tháng 5 năm nay.
Đồng thời các sở ngành thành phố liên thông phối hợp tổ chức xuống tận xã, phường, thị trấn.
Nhằm đảm bảo yêu cầu tiến độ đề ra. Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
trong đó ưu tiên nỗ lực hoàn thành trong tháng năm năm nay
Được nhiều kết quả quan trọng toàn diện, trong đó đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, không để dịch bệnh lây lan phức tạp trong các cơ sở giam giữ, quản lý, chủ động nắm tình hình, quản lý giám sát chặt chẽ các loại đối tượng.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn trong các trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Làm tốt công tác giáo dục, thực hiện chế độ chính sách và tổ chức lao động dạy nghề đối với phạm nhân, trại viên, học sinh.
Đến nay, cơ bản Cục Cảnh sát quản lý trại giam cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng.
Đã hoàn thành mục tiêu yêu cầu nhiệm vụ công tác quý i năm 2022.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, với quy mô, tính chất và phạm vi địa bàn lớn.
Công tác tại các cơ sở giam giữ, quản lý đặt ra nhiều yêu cầu rất quan trọng.
Dù còn gặp nhiều khó khăn, tuy nhiên các mặt công tác đã được Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, xác định đúng lộ trình, phân việc cụ thể.
Về một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng yêu cầu Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng chủ động phối hợp với các đơn vị.
Hoàn thiện việc xây dựng các nghị quyết, thông tư, sớm hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Cơ sở pháp lý trong công tác giam giữ, quản lý, tăng cường các biện pháp.
Nghiệp vụ nhằm quản lý giám sát chặt chẽ và tổ chức tốt các hoạt động giáo dục.
Đảm bảo an ninh an toàn trong mọi tình huống tại các cơ sở giam giữ, quản lý.
Đồng thời phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Chủ động xây dựng các biện pháp ứng phó trong điều kiện bình thường mới.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nhấn mạnh phải tăng cường, gắn chặt hơn nữa trách nhiệm của giám thị.
phó giám thị ngay từ cơ sở, xây dựng cụ thể quy trình, quy chế, đảm bảo công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo kịp thời, chặt chẽ, chủ động sớm nghiên cứu, đề xuất xin ý kiến chủ trương đầu tư trung tâm chỉ huy.
Xây dựng kế hoạch lộ trình với các điều kiện đảm bảo về lực lượng, cơ sở vật chất, phương tiện.
Tiến tới xây dựng lực lượng cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 do Bộ Công an phát động.
Chiều nay 17 tháng 3, 6 đơn vị cụm thi đua số 7 gồm Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an.
Và cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã thống nhất thông qua kế hoạch triển khai công tác.
Và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Với phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả nhằm thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an.
Năm 2022, thích ứng với đại dịch covid 19.
Các đơn vị trực thuộc cụm thi đua số 7 đặt mục tiêu tiếp tục đổi mới phương pháp lãnh đạo.
Tổ chức phong trào thi đua, coi trọng phát hiện, xây dựng và nhân rộng các mô hình mới, cách làm hay.
Sáng tạo, hiệu quả để bồi dưỡng các điển hình tiên tiến, gương người tốt việc tốt, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả quan hệ phối hợp công tác, đẩy mạnh các hoạt động giao lưu giữa đơn vị trong cụm.
Gắn với phong trào thi đua, tạo không khí tinh thần đoàn kết gắn bó trong cụm thi đua.
Góp phần thực hiện tốt các nhiệm vụ chính trị chung và chuyên môn của từng đơn vị thành viên.
Tại buổi lễ, các đơn vị trong cụm thi đua số 7 cũng đã ký kết giao ước thi đua.
Theo đó, 100% đơn vị đăng ký phấn đấu đạt danh hiệu cờ thi đua của Bộ Công an trở lên.
Tổng kết phong trào thi đua năm 2022, có ít nhất 50% đơn vị được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Ít nhất một đơn vị được tặng cờ thi đua của Chính phủ.